Chiều ngày 1 tháng 12, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hcm phối hợp với các đơn vị liên quan đã bắt được đối tượng Huỳnh Long Bạch.
Và Nguyễn Đắc Quý đang lẫn trốn tại quận 7.
Đây là hai đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc qua mạng internet lớn nhất.
Từ trước đến nay tại tp hcm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phát hiện các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật.
Với phương thức hoạt động tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược.
Thông qua việc sử dụng tiền Việt để mua các loại tiền điện tử.
Liên kết với các tài sản chính để quy đổi, nạp rút tiền gây khó khăn.
Cho công tác đấu tranh xử lý đường dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý.
Với quy mô lớn tại khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, đời sống kinh tế xã hội.
Trước tình hình trên, Ban giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo.
Xác lập chuyên án đấu tranh khám xét, tạm giữ 59 đối tượng.
Thu giữ tan vật ước tính giá trị khoảng 20 tỷ đồng.
Bước đầu công an xác định quy mô đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này.
Có số lượng tiền giao dịch khoảng 87.612 tỷ đồng do Quỳnh Long Bạch.
Quỳnh Long Nhu, Phạm Thị Mai Ngân và Nguyễn Đắc Quý cầm đầu điều hành.
Đây là đường dây đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Do công an tp hcm khám phá.
Hiện vụ việc đang được phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm và các đơn vị liên quan.
Tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố tài liệu, chứng cứ.
Sớm xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.